Chiến thắng biên giới Thu Đông 1950 đã làm phá sản kế hoạch quân sự, chính trị của thực dân Pháp.
Vòng vây biên giới bị đập tan, hành lang Đông Tây bị chọc thủng, kế hoạch Rơve cơ bản bị sụp đổ.
Đây là thất bại chưa từng có trong chiến tranh xâm lược của thực dân Pháp tính đến thời điểm lúc bấy giờ.
Cho đến nay, bài học về phát huy nội lực, xây dựng thực lực kháng chiến, xây dựng quân đội, nghệ thuật quân sự.
Để làm nên chiến thắng biên giới vẫn còn nguyên giá trị trong công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc hiện nay.
Thắng lợi của chiến dịch biên giới Thu Đông đã chứng minh tính đúng đắn của đường lối kháng chiến toàn dân, toàn diện, trường kỳ.
dựa vào sức mạnh của mình là chính mà Đảng ta đã vạch ra ngay từ đầu cuộc kháng chiến.
Mươi năm đã trôi qua, song những bài học kinh nghiệm quý báu của chiến thắng biên giới Thu Đông năm 1950 vẫn còn nguyên vẹn giá trị.
Khi mà giải quyết những bài toán lớn của dân tộc, của đất nước.
Mà dựa được vào dân thì việc gì cũng có thể vượt qua.
Thì cái bài học đó không chỉ giống nhau giữa cách mạng tháng 8 với lại cái chiến dịch biên giới năm 50.
Mà chiến dịch Điện Biên Phủ chúng ta cũng thấy lặp lại cái điều đó.
Đó là huy động cái sức mạnh toàn dân để mà nhằm vào cái mục đích giành thắng lợi cho cách mạng đấy.
Kế thừa bài học kinh nghiệm từ cách mạng tháng 8 đến chiến dịch biên giới Thu Đông năm 1950.
Quân đội ta đã trưởng thành, đánh dấu bước tiến vượt bậc về nghệ thuật quân sự.
Chiến dịch biên giới Thu Đông để lại rất nhiều các bài học kinh nghiệm có giá trị.
Bài học về cái chọn hướng và mục tiêu tiến công.
Đông Khê chứ không phải là Cao Bằng.
Đó là cái vị trí hiểm yếu nhưng mà địch lại tương đối yếu.
Và nó khi mà nó mất cái vị trí đấy thì nó sẽ làm rung động toàn bộ hệ thống của chúng.
Đấy là cái bài học về tổ chức và sử dụng lực lượng.
Lần đầu tiên chúng ta tổ chức.
Sử dụng cái lực lượng rất lớn, tập trung ưu thế áp đảo về binh hỏa lực để giành thắng lợi ở những cái trận then chốt.
Phát huy tinh thần của chiến dịch biên giới Thu Đông.
Trong công cuộc bảo vệ Tổ quốc xã hội chủ nghĩa hiện nay.
Ta đã không ngừng phát huy sức mạnh khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Kết hợp với sức mạnh thời đại.
Chú trọng xây dựng lực lượng quân đội chính quy.
Tinh nhuệ, tranh thủ sự đồng tình, ủng hộ của các nước trên thế giới.
Để thực hiện thắng lợi công cuộc đổi mới do Đảng ta khởi xướng và lãnh đạo.
Vì mục tiêu dân giàu, nước mạnh, dân chủ, công bằng.